Đại sứ Liên minh châu Âu tại Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, ông Igor Dreismann đánh giá Việt Nam đã vượt qua những thách thức thực sự chưa từng thấy để tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Đại sứ Liên minh châu Âu Dremen cho rằng với việc thông qua tuyên bố tầm nhìn về một ASEAN gắn kết và đáp ứng, vượt lên các thách thức và duy trì tăng trưởng.
Các nhà lãnh đạo ASEAN đã tái khẳng định cam kết theo đuổi các tiến bộ trên nhiều lĩnh vực, tiếp tục thúc đẩy tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Theo đại sứ Dryman, Việt Nam tập trung củng cố một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng là rất phù hợp ở thời điểm này, trong bối cảnh đại dịch đã gây ra một cú sốc kinh tế toàn cầu chưa từng thấy trong lịch sử.
EU sẽ tiếp tục ủng hộ các nỗ lực của ASEAN nhằm xây dựng một cộng đồng thịnh vượng, an toàn và thống nhất, vì điều này mang lại lợi ích cho cả hai khu vực.
Hiện hai bên đang hợp tác nghiên cứu về dịch bệnh COVID-19 với 18 dự án nghiên cứu mới do EU tài trợ dành cho các tổ chức khoa học ASEAN.
Ngoài ra, EU đã huy động được hơn 350 triệu euro nhằm hỗ trợ các hệ thống y tế và phục hồi kinh tế trong ASEAN.
EU cũng sẽ tiếp tục hợp tác với ASEAN nhằm bảo đảm duy trì kết nối chuỗi cung ứng, đồng thời tiếp tục mở rộng các hiệp định thương mại và đầu tư tự do trong khu vực.
Sau khi phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU, đặc biệt chương trình nghị sự xanh là ưu tiên hàng đầu của EU trong mối quan hệ đối tác giữa EU và ASEAN.